Tại Văn phòng Bộ Công an, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì cuộc họp báo.
Nhằm thông tin đến báo chí các mặt công tác 6 tháng đầu năm và phương hướng nhiệm vụ 6 tháng cuối năm hai nghìn.
6 tháng đầu năm 2017, lực lượng công an đã phối hợp chặt chẽ với các bộ, ban, ngành, triển khai đồng bộ các phương án.
Kế hoạch bảo đảm tuyệt đối các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước, các hoạt động của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Một trong những mục tiêu đặt ra là được rất quan trọng, đó là kiềm chế cái sự gia tăng của tội phạm.
Làm giảm tội phạm, làm giảm các loại tội phạm nghiêm trọng, rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Không để tội phạm lộng hành và xóa các tụ điểm phức tạp về trật tự xã hội.
Thì đây cũng là một trong những cái trọng tâm, cái giải pháp mà lãnh đạo Bộ Công an chỉ đạo.
Công an các đơn vị địa phương triển khai một cách quyết liệt.
Trong 6 tháng đầu năm, lực lượng công an cả nước đã tiến hành điều tra hơn 20.500 vụ.
Bắt xử lý hơn 42.700 đối tượng, trong đó đáng kể là tội phạm về kinh tế, hơn 9.300 vụ.
Buôn lậu hơn 2.000 vụ. Đặc biệt về ma túy đã bắt giữ hơn 11.300 vụ với hơn 17.200 đối tượng.
Qua đó thu giữ hàng nghìn kg heroin, ma túy các loại, góp phần kéo tỷ lệ tội phạm về trật tự xã hội.
So với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Riêng đối với tội phạm ma túy thì 6 tháng đầu năm 2017 là cái kết quả đấu tranh đạt cao hơn nhiều so với 6 tháng đầu năm 2016.
Cả về cái số vụ phát hiện, số đối tượng bị xử lý, đối tượng phạm tội bị xử lý.

Năm 2017, lực lượng công an cả nước sẽ tiếp tục tổ chức đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm.
Đặc biệt là thực hiện mục tiêu kiềm chế sự gia tăng của tội phạm về ma túy, tội phạm về môi trường hay tội phạm công nghệ cao.